Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề qua điện thoại quy mô lớn vừa bị công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Ea Leo đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Vi Văn Hợp Tâm, chú xã Ea Huy, huyện Ea Leo đang tổ chức ghi số đề, bao lô qua tin nhắn điện thoại di động.
Với các con bạc Hà Văn Định và Đàm Tuấn Anh cùng ở xã Ea Huy, huyện Ea Leo với số tiền gần 40 triệu đồng.
Qua đấu tranh với ba đối tượng trên, công an huyện Ea Leo đã làm rõ được đường dây đánh bạc này gồm ba cấp.
Do đối tượng Võ Trí sinh năm 1985 và Nguyễn Hải Quân sinh năm 1994 cùng ở xã Ea Huy, huyện Ea Leo cầm đầu.
Bước đầu, công an huyện Ea Leo đã xác định số tiền các đối tượng sử dụng vào việc chơi số đề đánh bạc khoảng 900 triệu đồng.
Một vụ việc đánh bạc khác cũng vừa bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên phát hiện.
Ba đối tượng bị bắt giữ khi đang đánh bạc.
Dưới hình thức chơi chắn, vật chứng thu giữ là gần 53 triệu đồng.
Khoảng 16 h 10 phút ngày 15 tháng 2 tại nhà ở của Phạm Văn Mậm, sinh năm 1962, ở thôn Lại Trạch, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ.
Các trinh sát thuộc đội hình sự công an huyện đã phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh chắn.
Thu tại chiếu bạc trên người các đối tượng và khám xét tại nhà của đối tượng Mậm.
Lực lượng công an thu giữ tổng số tiền là 52 triệu 530 nghìn đồng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tiến hành phân loại các đối tượng, tiếp tục điều tra, củng cố, xử lý hồ sơ.
Phố cổ Hội An là điểm tham quan du lịch hấp dẫn của tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt là vào các dịp lễ Tết, số lượng khách du lịch trong và ngoài nước đến Hội An rất đông.
Và song hành với đó là thời cơ thuận lợi để tội phạm cướp giật tài sản, lợi dụng sơ hở của du khách gia tăng hoạt động.
Đối tượng Trần Văn Quang sinh năm 2001, trú phường Thanh Hà, thành phố.
Hội An là đối tượng cầm đầu cùng với ba đối tượng Đinh Phương Sơn, Lê Đình Thông và Trần Hữu Phước.
Cùng chú tại thị xã Điện Bàn, thực hiện hành vi cướp giật tài sản của du khách nước ngoài tại thành phố Hội An.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hội An.
Bọn chúng sử dụng hai xe máy thay phiên nhau dò la trên các tuyến đường vắng vẻ, nơi ít người qua lại.
Thấy có du khách người nước ngoài để tài sản trong giỏ xe, liền ra tay cướp giật rồi tẩu thoát.
Số tiền cướp được là 5 triệu 600 nghìn đồng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Công an huyện Hậu Lộc, Thanh Hóa phối hợp với các phòng nghiệp vụ vừa ngăn chặn kịp thời.
Vụ 17 công dân trên địa bàn huyện đang trên đường sang Trung Quốc lao động trái phép.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 12 tháng 2, qua công tác tuần tra, công an huyện Hậu Lộc đã phát hiện.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 36B 00117 có biểu hiện chở nhiều công dân trên địa bàn huyện.
Sang Trung Quốc nên đã yêu cầu lái xe đưa phương tiện và 37 hành khách về trụ sở công an huyện.
Để làm rõ. Bằng các biện pháp điều tra, xác minh, bước đầu lực lượng công an đã xác định.
Trong số 37 hành khách trên xe, có 17 trường hợp khai nhận đang trên đường ra cửa khẩu Lạng Sơn.
Để sang Trung Quốc. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức khác, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố giá bán lẻ mặt hàng.
Dầu từ 15 giờ ngày 15 tháng 2. Đây cũng là kỳ điều chỉnh giá xăng dầu đầu tiên trong năm mới Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, giá xăng dầu vẫn giữ nguyên ở mức là 16.272 đồng một lít với xăng E5 RON 92, xăng RON 95 3 bán lẻ không cao hơn 17.603 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu được bán lẻ với mức giá như sau.
dầu diesel năm s là mười bốn chín trăm linh chín đồng một lit
Là 14.909 đồng một lít.
Dầu hỏa 14.185 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S là 13.275 đồng một kg.
Như vậy, đây là lần thứ ba giá xăng dầu liên tiếp giữ nguyên kể từ kỳ điều hành giá vào ngày 16 tháng 1 năm 2019 đến nay.
Thành phố Vũng Tàu vừa ghi nhận một trường hợp ở phường 8 thành phố Vũng Tàu tử vong do sốt xuất huyết.
Nguyên nhân xuất phát từ tâm lý chủ quan của bệnh nhân, phớt lờ yêu cầu tuân thủ điều trị của bác sĩ.
Bệnh nhân tử vong là nam thanh niên sinh năm 1983.
Theo các bác sĩ, sau khi được chuẩn đoán là mắc sốt xuất huyết.
Bệnh nhân không quay lại khám như lịch hẹn mà tự mua thuốc uống tại nhà.
Ngoài bệnh nhân tử vong thì từ đầu năm 2019 đến nay.
Thành phố ghi nhận 220 ca mắc sốt xuất huyết.
Toàn thành phố phát hiện 50 ổ dịch sốt xuất huyết.
Và tất cả các ổ dịch đều được xử lý trong vòng 24 giờ.
Sau đó tiếp tục được nhân viên y tế dự phòng theo dõi liên tục trong 2 tuần.
Trung tâm Y tế thành phố Vũng Tàu khuyến cáo người dân không lơ là, chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Không để xảy ra trường hợp đáng tiếc như nạn nhân trên.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn.
Đến với những thông tin trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội ở khu vực phía Nam.
Nhưng trước hết, Bảo Trân xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Năm 2018 được đánh giá là năm khá khởi sắc của ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó mạng lưới các phòng khám vệ tinh theo mô hình chuỗi bệnh viện gần dân.
Là một trong 10 điểm sáng của ngành y tế thành phố.
Mặc dù chỉ là một trong bốn phòng khám đa khoa trực thuộc bệnh viện quận Thủ Đức, tp Hcm.
Phòng khám đa khoa Linh Xuân hiện nay.
Đón nhận khám và điều trị từ 700 đến 1 ngày.
Với nhiều chuyên khoa khác nhau.
Là địa bàn đông dân cư, đặc biệt là lượng công nhân lưu trú lớn.
Nên từ khi ra đời, phòng khám này đã trở thành địa chỉ tin cậy của người dân trong khu vực.
Không có mất thời gian nhiều.
Ví dụ mình đi là tại mình đi làm công nhân mà.
Ví dụ mình xin nghỉ buổi sáng cái mình đi khám về.
Cái là đi vẫn chiều vẫn đi làm được.
Còn đi lên cho mấy kia là xa quá.
Đi về đến nhà thì 11, 12 giờ rồi.
Về nghỉ ngơi rồi khỏi không có đi vào.
Giờ ca làm được hết.
Còn đây là mình đi khám chừng tiếng mấy 2 tiếng là xong rồi.
Là về mình nghỉ ngơi được.
Rồi xong rồi đến giờ đầu giờ mình đến đi làm được.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Bệnh nhân đến khám và điều trị khá đông.
Ở bốn phòng khám đa khoa trực thuộc bệnh viện quận Thủ Đức.
Với trung bình mỗi ngày từ 500 đến 1.000 bệnh nhân mỗi phòng khám.
Điều này cho thấy nhu cầu khám chữa bệnh rất lớn của người dân trên địa bàn.
Hầu như là 8-90% là dân địa phương ở đây.
Thì các cô chú bác.
Tức là rất là thuận tiện trong việc giao thông.
Thứ hai là thời gian khám rất là nhanh.
Trung bình một ca khoảng từ 10 tới 15 phút.
Bệnh nhân có thời gian nhiều hơn.
Và bác sĩ cũng được có thời gian tiếp xúc bệnh nhân nhiều hơn.
Thì qua đó bác sĩ sẽ tư vấn cho bệnh nhân kỹ hơn.
Giúp cho bệnh nhân an tâm trong điều trị.
Thứ hai là cái lúc bệnh nhân đã tin tưởng bác sĩ.
Thì cái khả năng điều trị nó thành công cao hơn.
Việc chuyển đổi phương thức hoạt động của các phòng khám đa khoa khu vực.
Theo hướng mang bệnh viện đến gần dân.
Với các loại hình dịch vụ khám chữa bệnh ngoại trú.
Ở các khu vực dân cư ở xa bệnh viện.
Là giải pháp hiệu quả giúp giảm tải cho bệnh viện tuyến quận.
Mô hình bệnh viện thu nhỏ với trang thiết bị đầy đủ.
Đội ngũ y bác sĩ có chuyên môn cao.
Là cánh tay nối dài của bệnh viện tuyến quận.
Trong việc chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
thưa quý vị trong năm hai nghìn mười tám
Thành phố Hồ Chí Minh đã đón được 7,5 triệu lượt khách quốc tế.
Ước tăng 18,05% so với năm 2019.
Chiếm khoảng 50% tổng lượng khách quốc tế của cả nước.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển văn hóa, kinh tế của địa phương và cả nước.
Ứng dụng du lịch thực tế ảo theo công nghệ va.
Nhằm tăng cường trải nghiệm của du khách.
Khi giới thiệu về các điểm du lịch tại thành phố.
Là một trong những điểm sáng của thành phố.
Trong việc áp dụng công nghệ.
Nhằm phát triển chất lượng du lịch tại các điểm tham quan.
Cũng như góp phần tăng tính thực tế.
Và khâu quảng bá du lịch tp hcm tới du khách.
Quản lý được cái công trình du lịch của mình.
Về mặt tài sản, về mặt các hệ thống điện chiếu sáng, cấp thoát nước.
Những cái hệ thống camera quan sát.
Để biết được chuyện gì đang xảy ra.
Trên cái bản đồ số hóa 3D này cho phép nhà quản lý làm được những điều đó.
Như vậy thì cái lợi ích nó mang lại cho du khách, cho nhà quản lý.
Tận dụng được cái công nghệ.
Trong thời đại công nghệ 4.0.
Để nâng cao hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Và tạo ra được những cái giá trị rất là khác biệt so với cái cách làm truyền thống.
Ngoài việc phát triển hạ tầng công nghệ cao và du lịch.
Thành phố cũng chú trọng việc nâng cao chất lượng du lịch.
Qua việc tăng cường đưa ra các sản phẩm.
Và hoạt động du lịch mới.
Và kết nối với các điểm đến tại các tỉnh thành lân cận.
Như lễ đón đoàn khách đầu tiên đến thăm thành phố năm hai nghìn hai mươi.
Ngày hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Với nét mới là đêm sắc màu Việt Nam.
Và tinh hoa ẩm thực các vùng miền.
Hội chợ du lịch quốc tế tp hcm.
Thứ nhất đó là việc là phải hoàn thành cái chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
đến năm hai nghìn ba mươi
Làm định hướng cho toàn ngành phát triển trong thời gian tới.
Thứ hai đó là vấn đề phát triển sản phẩm.
Chúng tôi nhận định phát triển sản phẩm mặc dù có nhiều cải tiến.
Tuy nhiên vẫn chưa xứng với tiềm năng thế mạnh của thành phố.
Và thứ ba đó là cái độ dài lưu trú và chi tiêu của du khách.
Vẫn còn khá thấp.
Đấy.
Chưa xứng là một cái trung tâm du lịch.
Là một đô thị lớn nhất nước.
Và môi trường du lịch.
Nhất là cái tính an ninh an toàn cho du khách.
Thì vẫn chưa bền vững.
trong năm hai nghìn mười chín
Việc tiếp tục tăng cường công tác nâng cao chất lượng.
Của các điểm đến tại thành phố cho các du khách.
Đặc biệt là các du khách quốc tế.
Thì công tác tiếp tục áp dụng các ứng dụng công nghệ cao.
Và việc phát triển du lịch.
Tăng cường trải nghiệm của du khách.
Là một việc làm cần thiết.
Để ngành du lịch thành phố.
Đạt được mục tiêu.
Thu hút được 9 triệu lượt khách quốc tế.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày đầu xuân ấm áp.
Trên công trường dự án điện gió Tây Nguyên.
Ở xã Dờ Lia Giang.
Huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Hàng trăm công nhân cùng các kỹ sư thi công dự án.
Đang chạy đua với thời gian.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các hạng mục.
Để đưa công trình hòa vào lưới điện quốc gia.
Theo đúng kế hoạch.
Việc thi công dự án điện gió Tây Nguyên.
Hầu như được tiến hành.
Trên đồi cao.
Với các thiết bị siêu trường siêu rộng.
Nên các công nhân kỹ sư gặp không ít khó khăn, thách thức.
Nếu để sang mùa mưa.
Phải vận chuyển thiết bị và thi công.
Trên đất ba gian lầy lội.
Công việc sẽ càng khó khăn gấp nhiều lần.
Chính vì vậy, tranh thủ thời tiết mùa khô thuận lợi.
Ngay khi kết thúc kỳ nghỉ Tết.
Các tổ thi công đã tập trung làm tăng ca.
Để sớm hoàn thành công việc.
Để đẩy nhanh tiến độ.
Cũng như là.
Đảm bảo cái tiến độ bàn giao cho chủ đầu tư.
Thì phía tổng thầu chúng em.
Cũng đã có những cái biện pháp.
Về huy động máy móc, nhân lực.
Tăng ca và hệ thống kỹ thuật chuyên môn cao.
Để cố gắng là hoàn thành dự án.
Đưa vào vận hành cũng như là bàn giao cho chủ đầu tư.
Đúng theo như cái thời gian.
Mà đã cam kết.
Tiến độ thực hiện của chúng em hiện tại thì.
Về tổng thể quy mô của dự án.
Chúng em đã thực hiện được khoảng độ 70% rồi.
Và chúng em cũng sẽ cố gắng.
Đẩy nhanh cái tiến độ thi công.
Và cố gắng hoàn thành cái hạng mục đưa vào sử dụng bàn giao cho chủ đầu tư.
Trong khoảng tháng 6 năm 2000.
Dự án điện gió ở huyện Ea Leo.
Tỉnh Đắk Lắk là công trình điện gió đầu tiên.
Ở Tây Nguyên do công ty cổ phần.
Giải pháp năng lượng gió HBRI.
Làm chủ đầu tư, triển khai.
Làm 3 giai đoạn từ năm 2000.
Đến năm 2022.
Vốn đầu tư khoảng 13.000 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, giai đoạn 1 của dự án.
Đang thi công vượt tiến độ.
Và đã hoàn thành trên 70% các hạng mục.
Gồm nhà làm việc, trạm biến áp.
10 kV, 3 tua bin.
mười hai trụ cánh quạt
Và hệ thống đường dây đấu nối 22 kV.
Tổng công suất giai đoạn 1 là 28,8 MW.
Hiện tại thì theo tiến độ.
Đơn vị thi công.
như kiến khoảng tháng ba hai nghìn mười chín
Là bắt đầu phát hành thương mại.
Tổ máy đầu tiên.
Còn đến tháng 6.
Thì 12 tổ máy.
Của toàn bộ giai đoạn 1 sẽ được hoàn thành.
Và họ là lưới điện quốc gia.
còn đến tháng sáu hai nghìn mười chín

Với.
gioi đoạn hai gioi đoạn ba
Thì phía đơn vị chúng tôi.
Đang tiến hành các thủ tục liên quan.
Đến bổ sung quy hoạch điện lực.
Vào hệ thống điện quốc gia.
Và dự kiến thì.
Đến năm 20.
Sẽ hoàn tất.
Giai đoạn 2 và giai đoạn 3.
Của dự án trang trại phát triển Tây Nguyên.
Đắk Lắk nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Được nhận định là rất phù hợp.
Để phát triển điện gió.
Với sức gió đo được luôn đạt từ.
7 đến 7,5.
đến bảy năm m trên dây
Với tốc độ này, khi hoàn thành.
Các dự án có thể hoạt động đạt công suất 100%.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có 5 dự án điện gió.
Được phê duyệt và 9 dự án.
Đang trong quá trình khảo sát.
Với tổng công suất khoảng 1.800 MW.
Tổng mức đầu tư lên đến gần 70.000 tỷ đồng.
Đối với điện gió thì hiện nay.
Đã có một cái nhà máy điện gió.
Trang trại phong điện Tây Nguyên.
Ở huyện Ea Leo là với công suất là 28,8 MW.
Dự kiến là tháng 3 này.
Sẽ phát điện thương.
Mại. Thế còn có 4 cái.
có bốn dự án khác
Sẽ dự kiến là khởi công.
Trong năm 2019 này.
Với tổng công suất khoảng 400 MW.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã cho.
Nhà đầu tư.
Với dự kiến tổng công suất là.
Khoảng hơn 1.300 MW.
Hiện nay thì đối với những dự án.
Ngoài cái vùng được quy hoạch.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục.
Lựa chọn các nhà đầu tư.
Để cho khảo sát.
Với cái dự kiến khoảng 1.
Mùa xuân là mùa của nhiều nắng.
Nhiều gió nhất ở Đắk Lắk.
Và các tỉnh Tây Nguyên.
Từ chỗ cái nắng cái gió không mang tên.
Nay nguồn tài nguyên vô tận này.
Đã được định danh một cách thiết thực.
Thành điện gió, điện mặt trời.
Tiềm năng lớn đang được khơi dòng.
Giúp Tây Nguyên từ nay có thêm những mùa vụ.
Thu nắng gặt gió.
Khởi đầu cho những mùa xuân tràn đầy năng lượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào sáng ngày hôm nay.
Lễ hội chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Của tỉnh Hà Nam đã chính thức khai hội.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tỉnh Hà Nam và một số địa phương lân cận.
Và đông đảo tăng ni Phật tử.
Du khách thập phương.
Đây là lần đầu tiên lễ hội được phục dựng lại.
Tại chùa Tam Trúc.
Có thời gian kéo dài đến hết tháng 3 âm lịch.
Ngày khai hội năm nay đã thu hút hàng vạn.
Tăng ni, Phật tử, du khách thập phương.
Hành hương về tham quan lễ Phật.
Theo thống kê, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 7 Tết.
Chùa Tam Trúc đã đón trên 10 vạn lượt khách.
Trước tình hình trên.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Lễ khai hội và các hoạt động.
Tại lễ hội chùa Tam Trúc năm 2019.
Công an tỉnh Hà Nam.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các đại biểu trung ương, địa phương và nhân dân.
Về dự lễ hội.
Công an huyện đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai lực lượng phân công.
một trăm hai mươi vụ cân sĩ
Thực hiện một số cái nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất là thực hiện phương án.
Của giám đốc công an tỉnh.
Phân công thực hiện 7 chốt.
Liên quan đến bảo vệ an ninh trật tự.
Tại lễ hội.
Thứ hai là đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối trong các ngã ba, ngã tư của.
Các trục đường trên địa bàn toàn huyện.
Thứ ba nữa là tăng cường lực lượng hình sự.
Tập trung nắm tình hình.
Tập trung ngăn chặn.
Những hoạt động.
Đối tượng lợi dụng lễ hội.
Có tham gia hoạt động móc túi.
Cũng như là trộm cắp.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho nhân dân và du khách thập phương.
Tham gia buổi lễ khai hội.
Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Và bố trí phương tiện, cán bộ chiến sĩ tham gia.
Với 19 chốt đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
phòng chống cháy nổ.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn.
Xử lý kịp thời những trường hợp lợi dụng lễ hội.
Có hành vi gây phức tạp về an ninh trật tự.
Với sự cố gắng, nỗ lực của ban tổ chức lễ hội.
và lực lượng công an Hà Nam.
Lễ khai hội chùa Tam Trúc.
đã diễn ra an toàn, lành mạnh.
Để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách. Tôi từ bến xe điện lên đây và thăm trên dọc đường cũng như.
Đến đây tôi thấy là về công tác an ninh trật tự rất chặt chẽ.
Rất nghiêm trang.
Là bố trí rất là đông về đây là để đảm bảo an toàn cho du khách đi tham quan.
Du lịch. Nên là các anh chỉ dẫn rất nhiệt tình và trên các cái cung đường đều có các chiến sĩ công an, cảnh sát để bảo vệ trật tự an toàn cho du khách về tham gia.
Lễ hội. Các bố trí lực lượng an ninh trật tự cũng như là các cái hướng dẫn là rất là tốt. Lễ hội chùa Tam Trúc có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm bảo tồn và giữ gìn di sản văn hóa của địa phương.
Và giới thiệu quảng bá các giá trị văn hóa, kiến trúc nghệ thuật.
Không gian cảnh quan.
Góp phần phát triển khu du lịch Tam Trúc.
Thành khu du lịch trọng điểm của tỉnh Hà Nam.
Là hoạt động chào mừng, quảng bá.
Cho Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Được tổ chức tại chùa Tam Trúc.
Dự kiến từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm 2019.
Dự báo thời gian tới.
Lượng khách đến chùa Tam Trúc tiếp tục tăng mạnh.
Công an tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục triển khai lực lượng.
Tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng.
Cho người và phương tiện tham gia lễ hội chùa Tam Trúc.
Xuân Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Mặc dù ngày mai 13 tháng Giêng.
Mới là chính hội.
Nhưng ngay từ ngày hôm nay 12 tháng Giêng.
Tại huyện Tiên Du của tỉnh Bắc Ninh.
Hội Lim đã thu hút được hàng vạn lượt khách.
Du xuân chảy hội nghe quan họ.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về không khí của hội Lim trong ngày đầu khai hội.
Đây mới chỉ là lần thứ.
Mình đến hội Lim thôi.
Thì lần thứ ba.
Thì đây là lần đầu tiên mình đi từ buổi khai hội.
Thì ngay cái buổi khai hội này.
Mình đã cảm thấy là cái không khí đã rất là nhộn nhịp rồi.
Và mặc dù có hơi mưa một chút.
Nhưng mà có cảm giác là mưa.
Thì làm cho không khí hội.
Lại càng mang cái màu sắc của mùa xuân.
Tôi nghe tiếng hội Lim là rất nổi tiếng.
Đã từ lâu rồi.
Mà tôi vẫn ước mơ muốn được đi.
Hôm nay tôi đi tôi phấn khởi lắm.
Bắt đầu vào đến cổng là tôi đã thấy.
Người như trẻ lại.
Rất là vui.
Tôi nghĩ là có điều kiện thì hàng năm chúng tôi vẫn muốn quay về đây.
Để nghe những cái giọng hát của quê hương mình.
Tôi rất là thích.
Say sưa hồ hởi thưởng thức.
Những giai điệu quan họ từ các liền anh liền chị.
Là không khí chung của ngày hội.
Du khách đến đây ngoài nghe quan họ.
Còn có thể tham gia vào những trò chơi dân gian.
Hay viết thư pháp.
Đặc biệt hơn, năm nay các hoạt động diễn ra.
Trong lễ hội nhằm tôn vinh giá trị.
Của dân ca quan họ Bắc Ninh.
Nhân dịp kỷ niệm 10 năm được UNESCO công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Chúng tôi cũng đã.
Tập trung vào.
Việc mà tuyển chọn.
Các câu lạc bộ.
Hát tại khu vực đồi Lim.
Cũng như là hát tại.
Các hai nhà chứa quan họ.
Và các gia đình.
Các nghệ nhân.
Và hát tại.

Khu vực.
Hát thuyền.
Đấy.

Hát.

Chủ đề của tỉnh chúng tôi huy động tăng cường thêm về công tác môi trường.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Cách đây 40 năm, ngày 17 tháng 2.
Trung Quốc nổ súng tấn công 6 tỉnh biên giới phía Bắc Việt Nam.
Cả dân tộc Việt Nam tiếp tục phải đứng dậy.
Phát huy cao độ lòng dũng cảm.
Trí thông minh và tài năng sáng tạo.
Trong sản xuất và chiến đấu bảo vệ.
Đã có rất nhiều câu chuyện nơi biên thùy.
Khi đó được kể lại bằng những bài thơ.
Bài văn hay những khúc hát.
Và trong rất nhiều các tác phẩm đó.
Chúng tôi xin được nhắc đến một ca khúc.
Mang âm hưởng hào hùng.
Với lời ca sục sôi ý chí và niềm tự hào dân tộc.
Có sức hiểu triệu toàn quân.
Toàn dân đứng lên.
Đó chính là bài hát.
Chiến đấu vì độc lập tự do của nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Được viết vào đúng đêm ngày 17 tháng 2 năm 1979. Lịch sử về cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc đã qua nhiều thập kỷ. Thế nhưng với ông Nguyễn
Khi mà nghe ca khúc đó đấy.
Thì nó thôi thúc những.
Cả một dân tộc mình ấy.
Đứng lên để bảo vệ.
Biên giới của mình.
Và cái thứ hai, bảo vệ cái nền độc lập và chủ quyền của mình.
Và nhất là những người mà.
Lính cầm súng đấy.
Thì muốn xung phong ra mặt trận.
Dù chỉ là một ca khúc đơn giản.
Về giai điệu.
Một ca khúc phổ thông.
Thế nhưng, chính những ca từ trong bài hát ấy.
Đã gieo vào lòng người.
Niềm xúc động lớn lao.
Bởi tình cảm và ý chí sục sôi của tác giả.
Gửi gắm trong từng lời ca.
Những cái tác phẩm nghệ thuật.
Trong đó có những cái bài hát.
Nó có cái tác dụng giống như những lời hiệu triệu.
Những cái lời động viên.
Người ta hay dùng cái hình ảnh.
Tiếng kèn xung trận.
Những cái bài hát như là của nhạc sĩ Phạm Tuyên chẳng hạn.
Thì rõ ràng lúc đó.
Rất nhanh chóng tất cả mọi người đều thuộc.
Và nó làm cho.
Mỗi một người dân Việt Nam lúc đó đấy.
Như là có một cái sự sôi.
Sục trong lòng.
Và họ đã.
Chiến đấu đến giọt máu cuối cùng.
Nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Người đã sáng tác ca khúc này.
Ông cho biết ông sáng tác bài hát.
Trong cảm xúc tức thì trước sự anh dũng.
Của quân và dân ta.
Ở nơi biên cương của Tổ quốc.
Và bài hát cũng mở đầu cho một loạt các ca khúc.
Viết về cuộc chiến tranh vệ quốc.
Kéo dài từ mùa xuân năm 1979.
Tôi vẫn nhớ.
Lời của một nhạc sĩ đàn anh.
Mà lúc anh đi về đi.
Đi miền Nam ấy.
Anh nhắc tôi.
Tức là anh nói.
Ông Tuyên ơi.
Trong chiến tranh.
Âm nhạc nó là một vũ khí đấy.
Ở trong này chúng tôi chỉ ngủ có một mắt thôi.
Ý muốn nói thì là.
Chức năng cao quý của âm nhạc.
Nó động viên.
Luôn cái là cái tinh thần yêu nước.
Của mọi người.
Và tôi viết.
Có một đêm thôi tôi viết.
Cảm động nhất.
Là khi bài hát được phát.
Ở trên làn sóng.
Của Đài Tiếng nói Việt Nam.
Thì anh em gọi điện cho tôi.
Bảo là này.
Ở khu 5.
Với lại ở Tây Nguyên.
Gọi điện ra.
Các thanh niên.
Gọi điện ra.
Bảo nghe xong cái bài hát ấy.
Chúng tôi muốn ra biên giới phía Bắc.
Thưa quý vị và các bạn.
Trên mặt trận đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đã có không biết bao nhiêu sự hy sinh thầm lặng.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
chỉ tính riêng trong năm hai nghìn mười tám
Toàn lực lượng công an đã có 8 đồng chí hy sinh.

Đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Hoặc tổn hại sức khỏe.
Khi thi hành công vụ.
Thế nhưng các chiến sĩ công an.
vẫn chưa bao giờ chùn bước.
Trong phóng sự sau đây.
Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng lắng nghe tâm sự.
Của một chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Đã từng trải qua điều trị.
Chống phơi nhiễm HIV.
Sau khi trấn áp tội phạm.
Tôi đã yêu thích cái ngành cảnh sát.
Từ khi còn là học sinh tiểu học.
Cũng được bản thân gia đình.
Cũng là gia đình truyền thống cách mạng.
Cũng như là có ý thức.
Đối với căm ghét vào tội phạm.
Chính vì thế tôi chọn ngành công an.
Trong trí tưởng tượng của tôi.
Trước khi vào ngành thì.
Nó là một cái gì đấy rất đẹp đẽ.
Đến thực tế quá trình ra công tác.
Thì mới thấy được bao nhiêu là khó khăn vất vả.
Dường như là không bao giờ mình biết trước.
Ngày mai.
Tội phạm thì rất nhiều thủ đoạn.
một hình quân vệ
Muôn vẻ.
Từ quá trình.
từ quá trình tôi đi học
Rồi là hàng ngày đêm đến đi làm.
Thì nhìn ánh mắt của mẹ.
Cũng là trùng xuống.
Ngay từ khi mà cháu được nhận về phường.
Cháu đi làm thì tôi đã lo.
Có những đêm 11, 12 giờ đêm.
Cháu vẫn chưa về.
Thì nói thật là những buổi đầu thì không ngủ nổi.
Có những hôm thì đang ngồi bữa cơm.
Thì cháu cũng phải đi làm.
Sơn nó về.
Nó nói lại cái việc.
Sự việc của cháu hôm đấy.
Cháu làm việc đấy.
Thì thực sự là.
Cháu nói và con rất là suy nghĩ.
Con chỉ nói với mỗi mẹ thôi.
Thì thực sự lúc ý là tôi chết lặng người.
Tôi lặng người đi và.
Tôi lúc ý thì đúng là thật là đã khóc.
Đã khóc và lo lắng.
Bảo thôi thì bây giờ thì.
Đúng là cái nghề thì con.
Cái nghề của con đã chọn rồi.
Bây giờ làm cái việc không may nó như thế.
Thì thôi con phải cố gắng thôi.
Thế là hai mẹ.

Nói chuyện với nhau rất là dài, là lâu.
Đối với cháu thì nó có cái nghề như thế.
Đấy cũng là một cái.
Không những là nghề mà nó lại là còn một cái nhiệm vụ quan trọng.
Là bảo vệ cái sự bình yên đấy.
Thì tôi thực sự là tự hào.
Vì cháu đã được tiếp nối được cái truyền thống của gia đình.
Trong quá trình điều trị thuốc.
Cũng như là.
3 tháng đợi kết quả xét nghiệm.
Thì nhiều suy nghĩ trong đầu tôi hiện ra.

Tôi nghĩ đến tương lai.
Rồi nghĩ đến những tình huống.
Rồi cũng có những lúc chán chường.
Bù lại thì được gia đình.
Cũng như là cán bộ chiến sĩ anh em.
Trong đơn vị động viên.
Thăm hỏi kịp thời.
Ban chỉ huy công an phường, công an quận và công an thành phố.
Rất là quan tâm.
Bản thân tôi thì đã suy nghĩ lại và vững tin hơn.
Đối với con đường phía trước.
Tôi vẫn nghĩ là mình đã chọn đúng con đường.
Vâng, thông qua câu chuyện vừa rồi có thể thấy.
Đó không chỉ là sự hy sinh của riêng bản thân.
Các chiến sĩ công an.
mà còn là sự hi sinh của các chiến sĩ công an

Trong hành trình cùng với con em mình.
Chiến đấu với hiểm nguy mà bọn tội phạm gây ra.
Thế nhưng ý thức được trọng trách trên vai.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn đang tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Nêu cao tinh thần, ý chí chiến đấu.
Thực hiện tốt trách nhiệm nêu gương.
Thường xuyên tự soi, tự sửa.
Học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh.
Vì sự bình yên của nhân dân.
Từ khi bước chân vào lực lượng công an.
Đã xác định là làm việc với nghề.
Trong cuộc đời mình cũng sẽ phải va chạm.
Với rất nhiều loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm nhiễm HIV.
Chúng tôi cũng luôn là an tâm tư tưởng công tác.
Xác định rõ cho mình là cái phương hướng phấn đấu.
Cũng như là tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm đó để làm sao hoàn thành tốt.
Được nhiệm vụ đẩy lùi được tội phạm.
Giữ gìn được cái an ninh trật tự của địa bàn.
Thật sự là khi mà.
Đã theo ngành theo nghề rồi.
Đã được đứng trong.
Ngũ của Đảng.
Và đã được nhân dân tin tưởng giao phó.
Thì bất kỳ một chiến sĩ nào đó thôi.
Khi mà đã.
Trong quá trình mà phát hiện.
Kể cả đặc biệt đối tượng.
Liên quan đến cướp, cướp giật.
Hay là đối tượng liên quan đến vi phạm pháp luật.
Là với màu sắc áo là chúng tôi cũng sẽ.
với tinh thần chức quyến chức thắng
Không để tội phạm nó lộng hành.
Mà mình cũng với tinh thần đó thì.
Khi mà mình được huấn luyện hàng năm rồi.
Với cái tinh thần chiến đấu.
Chúng tôi cũng không có vấn đề gì cả.
Trên bất cứ trận tuyến nào.
Của lực lượng công an cũng luôn thường trực.
Những khó khăn gian khổ, thậm chí là nguy hiểm.
Xong, dù trong bất cứ tình huống nào.
Người chiến sĩ công an.
Vẫn luôn sẵn sàng đối mặt.
Hiểm nguy không làm các anh sợ hãi.
Mà càng tăng thêm quyết tâm đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm.
Chúng tôi cũng đã giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Và ý chí tiến công.
Đến cùng với các loại tội phạm.
Để giữ gìn an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường.
Cùng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an cách mạng.
Thì chính sự động viên của gia đình.
Đồng nghiệp và sự quan tâm kịp thời.
Của các cấp lãnh đạo.
Đã tiếp thêm động lực và niềm tin.
Để các chiến sĩ vượt qua mọi thử thách.
Tiếp tục tận tụy vì công việc.
Tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Thì tôi cũng thay mặt.
Ban chỉ huy công an phường Thượng Cát.
Cũng xin chân thành.
Gửi lời cảm ơn.
Tới ban giám đốc công an thành phố.
Ban chỉ huy công an quận Bắc Từ Liêm.
Các đồng chí đã kịp thời.
Động viên và quan tâm.
Tới cán bộ chiến sĩ công an phường.
Đây nó cũng là cái nguồn.
Động viên cho cán bộ chiến sĩ.
Để tiếp tục trong công tác đấu tranh.
Và phòng ngừa tội phạm trên địa bàn.
Quận Bắc Từ Liêm nói chung và thủ đô nói riêng.